Bộ Tài chính đã tổ chức họp báo thông báo những nội dung mới về quy định quản lý tài chính.
Đối với các chương trình dự án sử dụng nguồn vốn ODA và vốn vay ưu đãi của các nhà tài trợ nước ngoài.
Theo số liệu của Bộ Tài chính, trong giai đoạn 10 năm trở lại đây, từ năm 2005 đến năm hai nghìn.
Việt Nam đã ký kết vay ưu đãi nguồn vốn ODA với tổng số vốn khoảng 45 tỷ đô la Mỹ.
Tập trung chủ yếu vào lĩnh vực như đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng kinh tế và xã hội.
Phát triển y tế, giáo dục và đào tạo, phát triển nông nghiệp kết hợp xóa đói giảm nghèo.
Bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu, qua đó đã góp phần nâng cao năng lực sản xuất.
Và khả năng cạnh tranh của một số ngành kinh tế, tạo điều kiện và môi trường thuận lợi.
Để thúc đẩy thương mại, đầu tư và phát triển khu vực kinh tế tư nhân, tăng cường hội nhập kinh tế quốc tế.
Tuy nhiên, nguồn vốn ODA thực chất là nợ quốc gia và Việt Nam cũng không phải là ngoại lệ.
Trong bối cảnh Việt Nam bắt đầu bước vào ngưỡng cửa của quốc gia có thu nhập trung bình thấp.
Việc huy động các nguồn vốn ODA trở nên khó khăn hơn.
Dự kiến đến tháng 7 năm 2017, Việt Nam có thể không còn được vay theo điều kiện ODA.
Phải chuyển chủ yếu sang sử dụng nguồn vay ưu đãi và tiến tới vay theo điều kiện thị trường.
Nguồn vốn ODA đã vay chuyển sang điều khoản trả nợ nhanh gấp đôi hoặc tăng lãi suất lên từ 2% đến 3,5%.